Mặc dù chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương phối hợp đưa dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông vào khai thác ngay trong năm nay.
Tuy nhiên, việc khai thác vẫn chưa thể triển khai trong tháng 12 này do phần lắp đặt thiết bị mới chỉ đạt khoảng 97%.
Hiện phần thiết bị còn lại không trực tiếp liên quan đến chạy tàu, tuy nhiên, tổng thầu dự án phải hoàn thành trước khi dự án được nghiệm thu toàn bộ.
Bên cạnh đó, tổng thầu phải hoàn thiện đề cương và thực hiện vận hành thử toàn bộ hệ thống đường sắt Cát Linh Hà Đông trong ít nhất 20 ngày.
Để đánh giá an toàn hệ thống. Hiện tổng thầu đã trình đề cương vận hành thử, song còn cần phải bổ sung hoàn thiện thêm.
Và cho đến nay, đề cương này vẫn chưa được phê duyệt.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải cho biết, từ lâu dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông đã được nhắc đến với tổng khối lượng tồn tại còn chỉ khoảng 1%.
Tỷ lệ này liên quan đến việc hoàn chỉnh lại hệ thống, khắc phục khuyết điểm, yêu cầu đúng với thiết kế, một số vấn đề liên quan đến hoàn thiện chỉnh trang depot.